Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang.
Tại buổi làm việc, bên cạnh đánh giá kết quả đạt được, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chỉ rõ những tồn tại hạn chế trong công tác này của tỉnh Bắc Giang.
Như kết quả xử lý, kiến nghị sau thanh tra kiểm tra còn chưa cao.
Đồng chí Trần Cẩm Tú đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang cần tập trung chỉ đạo.
Rà soát các kiến nghị sau thanh tra, xử lý trách nhiệm các vụ việc liên quan đến đất đai.
Trong quá trình thực hiện, cần đánh giá, kiến nghị bổ sung các quy định còn bất cập.
Chưa hợp lý, chủ động thực hiện chống tham nhũng trong cơ quan tham nhũng.
Bên cạnh đó, quyết liệt tổ chức các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng nhũng nhiễu.
Tiêu cực trong giải quyết công việc, phát huy vai trò của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể nhân dân trong phòng chống tham nhũng, tố giác tội phạm.